Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức đối thoại với doanh nghiệp quý 2 năm 2019.
Đây là cuộc gặp gỡ định kỳ nhằm tháo gỡ vướng mắc cho doanh nghiệp, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Trong không khí trao đổi thẳng thắn cởi mở, hơn 600 doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Doanh nghiệp FDI, các tập đoàn đã bày tỏ những vướng mắc trong quá trình đầu tư kinh doanh.
Ý kiến của các doanh nghiệp đều được lãnh đạo tỉnh, ban ngành lắng nghe và trả lời trực tiếp.
Đại diện nhà đầu tư nước ngoài mong muốn chính quyền địa phương sớm hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Tuyến giao thông huyết mạch kết nối khu công nghiệp.
Về cơ sở hạ tầng, giao thông, thủy lợi cần phải được hoàn trả.
Những tiện ích như trên có ý nghĩa rất lớn.
Với các nhà đầu tư chúng tôi, tôi mong muốn chính quyền sớm triển khai tuyến đường Đông Tây.
Kết nối khu công nghiệp Bắc Tiền Phong và Nam Tiền Phong.
Đây là tuyến đường duy nhất kết nối với tổ hợp khu công nghiệp.
Một tổ hợp nhiều nghìn tỷ không thể đợi cơ sở hạ tầng đi theo.
Đó là quan điểm của nhiều nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, quy trình kiểm tra thẩm định hồ sơ cho doanh nghiệp cần phải nhanh hơn nữa.
Theo đúng tinh thần của cơ chế một cửa.
Tỉnh Quảng Ninh đã rất là sáng suốt và đã cắt gọt rất nhiều và tạo điều kiện thông thoáng cho doanh nghiệp.
Nhưng hắn còn cái thủ tục mà hắn còn khâu thẩm định hồ sơ.
Là khâu chốt nhất là của doanh nghiệp.
Hai kéo dài. Thế mà cần chúng ta là phải có một cửa.
Nhưng mà ta phải nhanh hơn và sâu hơn, chắc hơn.
Thì doanh nghiệp đón nhận được nhanh hơn.
Tại hội nghị, nhiều vướng mắc của doanh nghiệp được giải đáp kịp thời.
Đại diện lãnh đạo địa phương có những cam kết hỗ trợ doanh nghiệp trong thời gian tới.
Các nhà đầu tư hoàn toàn có thể liên lạc với chúng tôi.
Bất cứ lúc nào thì chúng tôi hướng dẫn các thủ tục.
Và cũng như đối với các khó khăn này.
Chúng tôi sẽ tìm cách.
Để trao đổi với nhà đầu tư và hướng dẫn nhà đầu tư.
Cần đến những cái địa chỉ cụ thể để có thể giải quyết một cách thấu đáo và hiệu quả nhất.
Quảng Ninh là địa phương đứng đầu cả nước.
về chỉ số cạnh tranh cấp tỉnh pci năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Với quan điểm chính quyền đồng hành cùng doanh nghiệp.
Mô hình đối thoại với doanh nghiệp đã tạo động lực cho công cuộc cải cách.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của địa phương.
Đạt được hiệu quả đáng ghi nhận.
Năm 2018, toàn tỉnh có gần 2.500 doanh nghiệp thành lập mới.
quý i năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, số doanh nghiệp khó khăn ngừng hoạt động.
đã hoạt động trở lại tăng hơn 26% so với cùng kỳ.